Nhật Cường hay được gọi là Nhật Cường Software. Trong quá trình điều tra vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phát hiện ra nhiều tình tiết mới như công ty Nhật Cường sử dụng các khoản tiền từ buôn lậu để phục vụ cho hoạt động của Nhật Cường Software.
Đáng chú ý là cả hai công ty này đang xây dựng quản trị một số phần mềm được ứng dụng trong các lĩnh vực như y tế, giáo dục, dịch vụ công trực tuyến của thành phố Hà Nội.
trong quá trình điều tra vụ án này cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã phát hiện ra nhiều tình tiết mới như công ty nhật cường sử dụng các khoản tiền từ bôn lậu để phục vụ cho hoạt động của nhật cường shockware
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, thu giữ vật chứng và xác minh thu hồi, kê biên triệt để tài sản cho nhà nước. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án buôn lậu xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Sa Huỳnh có trụ sở tại đường Trần Xuân Soạn, quận 7. Ngoài vụ việc
Trước đó, công an huyện Tân Thạnh tuần tra phát hiện Phước và Hương đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu nên tiến hành chốt chặn bắt giữ.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, Phước và Hương đã điều khiển xe đâm vào hai xe mô tô của cán bộ công an huyện Tân Thạnh, sau đó bỏ chạy.
Lực lượng công an huyện Tân Thạnh truy đuổi đến đường cao tốc tp hcm, Trung Lương thì các đối tượng xuống xe bỏ trốn.
Qua kiểm tra xe ô tô, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện trên xe chở 16.200 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Cao Lộc vừa bắt giữ một xe ô tô vận chuyển nầm lợn nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại quốc lộ 1A cũ, thuộc địa phận xã Tân Thành, huyện Cao Lộc, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải do Trần Văn Bình.
Trú tại thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc điều khiển theo hướng Lạng Sơn, Hà Nội.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 4 bao tải dứa màu xanh, bên trong chứa nầm lợn được cấp đông trong các thùng xốp đang bốc mùi hôi thối, tổng trọng lượng là 200 kg.
Lái xe khai nhận vận chuyển thuê số hàng trên về đến cầu Lường, Hữu Lũng với tiền công là 1 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện và hàng hóa trên xe để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội vừa ra soát việc duy trì phát triển hệ thống truy xuất nguồn gốc nông sản trên địa bàn thành phố.
Đến nay, các đơn vị thuộc sở đã quản lý cấp mã tài khoản quản trị cho 2.077 cơ sở, hợp tác xã, doanh nghiệp, cửa hàng sản xuất, kinh doanh thực phẩm, nông sản an toàn.
Đáng chú ý là Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hiện đã cấp mã QR code truy xuất minh bạch thông tin cho 236 doanh nghiệp với hơn 4.000 mã sản phẩm nông sản an toàn.
Tăng 1 mã sản phẩm so với cuối năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó có 117 cơ sở với hơn 600 mã sản phẩm có nguồn gốc của 30 tỉnh, thành phố, tăng 200 mã sản phẩm và 9 tỉnh, thành phố tham gia hệ thống so với cuối năm 2022.
Thưa quý vị, hiện nay thì việc tiêu thụ nông sản cho nông dân vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn do nhiều nguyên nhân như chất lượng nông sản thì chưa đảm bảo, sản xuất không theo kế hoạch hay cung vượt cầu, liên kết tiêu thụ lỏng lẻo.
Và để khắc phục thì các cấp các ngành đã và đang thực hiện rất nhiều giải pháp tiêu thụ nông sản bền vững cho nông dân trên địa bàn cả nước.
Thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Trước đây, việc sản xuất và tiêu thụ các loại nông sản này của gia đình chị Hà Thị Nhị hầu như chỉ là tự sản tự tiêu.
Thì nay, mọi việc đã khác.
Khi có sự liên kết giữa nông dân.
Với các doanh nghiệp siêu thị.
Rõ ràng, câu chuyện này cũng là tin vui đối với người tiêu dùng.
Đơn cử, nhiều người muốn mua các đặc sản vùng miền của Sơn La, Hưng Yên hay nhiều tỉnh thành khác như nhãn, bơ, dưa chuột tại Hà Nội.
Thì giờ đây không khó khăn trong việc tìm kiếm, đi lại.
Chương trình tổ chức cái sự kiện này rất là thuận lợi cho những các cái đồng bào và những cái người dân ở những cái vùng miền xa xôi.
Người ta rất thuận tiện trong cái việc sử dụng những cái sản phẩm của Sơn La một cách dễ dàng bằng những cái phương pháp truyền thông và những các cái mặt hàng mà có sẵn được truyền tải đến những các cái siêu thị.
Mà chúng tôi mua một cách rất là dễ dàng.
Thời gian qua, các tỉnh thành đã có nhiều nỗ lực tổ chức tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Điển hình là phát triển mạnh chuỗi liên kết.
Cụ thể, năm vừa qua, cả nước duy trì và phát triển hơn 13.000 chuỗi liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm nông, lâm, thủy sản.
Ngoài ra, hơn 50 tỉnh, thành phố trong cả nước đã có ban điều phối chuỗi cung cấp nông sản an toàn nhằm kết nối tiêu thụ, quản lý chất lượng, phát triển chuỗi cung ứng.
Đây là những phương thức giúp tiêu thụ nông sản tốt, tránh tình trạng tồn đọng như trước.
Các địa phương thì lại hướng dẫn cho các.
Doanh nghiệp sản xuất nông sản cũng như là hộ nông dân, hợp tác xã sản xuất nông sản biết được tín hiệu thị trường và sản xuất đúng tín hiệu của thị trường.
Qua đó là cùng nhau bàn ra phương thức để mua bán cũng như là đưa về để làm marketing, giới thiệu sản phẩm, tuyên truyền, quảng bá xúc tiến.
Đây là những cách mà chúng tôi nghĩ rằng xúc tiến thương mại và kết hợp với kết nối cung cầu thị trường một cách trực tiếp và định hướng rõ ràng.
Chứ không làm cách theo phong trào mà chúng tôi nghĩ rằng cần phải nhân rộng trong thời gian tới.
Theo một số chuyên gia, Việt Nam cũng cần chú trọng xây dựng kho bảo quản hoặc công nghệ chế biến nông sản.
Bên cạnh đó, cần có quy hoạch, cách thức sản xuất phù hợp. Đây là những điều kiện để giúp tiêu thụ nông sản của Việt Nam ngày một bền vững hơn.